Bình đẳng giới là một vấn đề được quan tâm ở mọi quốc gia.
Ở Việt Nam, bình đẳng giới là một trong những mục tiêu quan trọng được Đảng, Nhà nước ta đặt ra trong thời kỳ đổi mới.
Trong đó tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức về bình đẳng giới là hết sức cần thiết.
Và đó cũng là mục tiêu chính của chương trình công tác truyền thông về bình đẳng giới của các cơ quan nhà nước vừa diễn ra tại Hà Nội.
Yêu cầu thông tin giáo dục truyền thông về giới và bình đẳng giới cần phải không mang định kiến giới, không tạo ra định kiến giới.
Loại bỏ mọi sự phân biệt về giới đang là thực tế cấp thiết tại Việt Nam.
Tuy nhiên, đây vẫn là vấn đề mới đối với nhiều cơ quan nhà nước, mặc dù luật đã có quy định về lĩnh vực này. Trong 10 năm qua, trong quá trình triển khai cái luật bình đẳng giới, chúng ta đã thu được nhiều cái kết quả rất là tốt đẹp. Chúng ta là một trong những nước mà đã về đích sớm trong cái mục tiêu thiên niên kỷ, thì trong đó có mục tiêu về bình đẳng giới. Và theo cái đánh giá của Liên Hợp Quốc.
Thì trong năm 2017 thì Việt Nam cũng là một trong top 10 nước đứng đầu về cái việc thực hiện cái mục tiêu thứ 5 của chương trình nghị sự đến năm 2030 về phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, công tác truyền thông về bình đẳng giới hiện nay cũng gặp không ít khó khăn.
Trước tiên thì mình phải nâng cao nhận thức cho những cái cơ quan đang phối hợp với mình để họ hiểu đúng, hiểu đủ về bình đẳng giới.
Lúc đó thì cái cơ chế phối hợp giữa cơ quan giữa.
Cái cơ quan quản lý nhà nước về bình đẳng giới được giao với cả các cơ quan khác thì cái hiệu quả truyền thông trong ngành lĩnh vực mới đạt được hiệu quả cao.
Và tránh hiện tượng, tránh tình trạng hiện nay khi mà cứ truyền thông về bình đẳng giới chúng ta chỉ tập trung vào 8 tháng 3, 28 tháng 6 và 20 tháng 10.
Cái điều này nếu mà làm mãi làm mãi thì cái công tác bình đẳng giới người ta chỉ nghĩ đó là hoạt động của phụ nữ và chỉ có phụ nữ làm.
Thực tế, công tác truyền thông bình đẳng giới không chỉ là nội dung của cơ quan chuyên trách của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Là nhận thức chung trong điều hành và hoạch định nội dung chính sách của các cơ quan hành chính nhà nước.
Hoạt động truyền thông cần sự phối kết hợp giữa cơ quan chuyên trách với các cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị, xã hội.
Và được thông qua mạng lưới nhân sự trong khắp các địa phương và các bộ ngành.